Ngày hôm qua, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đã kêu gọi chính phủ Israel chấm dứt hành vi trừng phạt tập thể đối với người dân dải Gaza.
Đồng thời cho rằng hành động của Israel ở dải Gaza đã vượt quá phạm vi tự vệ.
Ông Vương Nghị đã đưa ra tuyên bố trong cuộc điện đàm với Ngoại trưởng Ả Rập Xê Út về xung đột Hamas-Israel.
Trong cuộc điện đàm, ông Vương Nghị nhấn mạnh Israel nên nghiêm túc lắng nghe lời kêu gọi của cộng đồng quốc tế và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Đồng thời chấm dứt trừng phạt tập thể đối với người dân Gaza.
Bộ trưởng Vương Nghị khẳng định tất cả các bên không nên có bất kỳ hành động nào làm leo thang tình hình và cần quay lại bàn đàm phán sớm nhất có thể.
Trong cuộc điện đàm riêng rẽ với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken vào ngày cùng ngày.
Ông Vương Nghị cho rằng cần triệu tập một hội nghị hòa bình quốc tế càng sớm càng tốt để thúc đẩy mục tiêu đạt được sự đồng thuận rộng rãi.
Trong nỗ lực xoa dịu căng thẳng, Bộ trưởng Vương Nghị cho biết nước này sẽ sớm cử đặc phái viên tới một số quốc gia Trung Đông.